Hội họa là niềm đam mê bất tận của người họa sĩ.
Mỗi bức tranh được tạo nên bằng cả trái tim và tâm hồn của họ.
Qua hội họa có thể thấy được niềm tin, sự lạc quan trong cuộc sống.
Và những bức tranh sau đây được tạo nên từ những người họa sĩ đặc biệt.
Cũng mang những ý nghĩa như vậy.
Những bức tranh đặc sắc này được tạo nên từ bàn tay tài hoa.
Của những họa sĩ khuyết tật, câm điếc của lớp học vẽ không đồng.
Nhóm họa sĩ được câu lạc bộ Mekong Art thành lập năm 2017 với tên gọi Âm thanh Hội.
Giao tiếp thì phải có tiếng nói và phải lắng nghe, nhưng mà mấy em đã bị thiệt thòi những phần đó, do đến mình muốn dùng cái hội họa này.
Trải lòng các em ra, những tác phẩm của em được quần chúng đón nhận thì em có cái sự tự tin hơn và hội nhập được với trong cuộc sống xã hội, và các em xóa bỏ được cái mặc cảm là mình là một cái gánh nặng cho gia đình, cho xã hội. Trong mỗi tác phẩm, từ phong cảnh, tĩnh vật, trừu tượng, bằng đường bay, nét cọ, sắc màu.
Những họa sĩ đặc biệt này đã thể hiện suy nghĩ, tình cảm, cách nhìn của mình.
Về cuộc sống, về thiên nhiên, hoa cỏ, về thân phận con người.
Em cảm thấy rất là ấn tượng, khâm phục bởi vì bản thân em là một người bình thường.
Mà em không thể nào mà vẽ được những bức tranh đó. Em.
Em nhìn là em cảm thấy rất là các bạn rất là giỏi.
Vừa xem tranh.
Và vừa biết được ý nghĩa như vậy á, thì tụi em mong là sẽ có nhiều cái cuộc triển lãm hơn nữa.
Để mà giúp đỡ những cái bạn không được may mắn như tụi em.
Không là họa sĩ chuyên nghiệp nhưng tác phẩm của chúng em đã được mọi người đón nhận.
Qua việc vẽ và triển lãm tranh cũng tạo cho em một thu nhập do chính lao động nghệ thuật.
Mà chúng em tạo ra, chứ không dựa vào sự giúp đỡ của người khác.
Mỗi bức tranh là mỗi cảm xúc khác nhau.
Mỗi họa sĩ không chuyên này cũng khác nhau về độ tuổi, về quê hương.
Nhưng cùng dành trọn vẹn niềm đam mê cho hội họa.
để trong từng đét vẽ gam màu là tình cảm và khát vọng vượt lên số phận từ bàn tay khối ốc của chính mình
Màu là tình cảm và khát vọng vượt lên số phận từ bàn tay, khối óc của chính mình.